Hôm nay, ngày đầu tiên của năm mới 2017, Sở Du lịch Hà Nội đã phối hợp với Tổng công ty Hàng không Việt Nam tổ chức lễ đón những vị khách quốc tế đầu tiên.
Hoạt động đón vị khách du lịch quốc tế đầu tiên đến thủ đô Hà Nội thể hiện thông điệp.
Hà Nội luôn là điểm đến hấp dẫn, thân thiện, nhiệt tình, mến khách, luôn chào đón du khách từ khắp các châu lục trên thế giới đến với thủ đô.
Đặc biệt, tại lễ đón đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã gửi những lời chúc mừng năm mới và chào đón đoàn khách du lịch đến Việt Nam bằng chính tiếng Đức.
Gửi lời chúc mừng năm mới đến ông Thomas Boucher cùng đoàn khách du lịch, Giám đốc Sở Du lịch thành phố Hà Nội.
Chúc chuyến đi du lịch lần này của ông bà Boucher và đoàn sẽ có thêm nhiều trải nghiệm thú vị, thêm yêu mến thủ đô Hà Nội cũng như đất nước Việt Nam.
Ông Thomas Bucher cho biết rất vui mừng là vị khách quốc tế đầu tiên đến Hà Nội và rất xúc động trước việc đón tiếp nồng nhiệt của chính quyền Hà Nội.
Đây là lần thứ hai tôi đến Hà Nội.
2016, tôi và vợ đã có chuyến du lịch Việt Nam 3 tuần. Hà Nội rất tuyệt và người dân Việt Nam cũng rất thân thiện.
Đó là lý do tôi tiếp tục quay trở lại đây để du lịch và đặc biệt tôi rất yêu thích ẩm thực của Việt Nam.
Hình ảnh đón vị khách đầu tiên thì ngoài cái hình ảnh là cái việc thể hiện cái nét đẹp truyền thống của người Hà Nội, người Việt Nam chúng ta ra.
Thì nó cũng có ý nghĩa đối với ngành du lịch là cái sự trân trọng, cái sự luôn luôn dành những cái gì cái tình cảm tốt nhất, những cái dịch vụ tốt nhất.
Những sản phẩm tốt nhất để phục vụ đưa đến cho người du khách.
Năm 2016, lượng khách quốc tế đến với thủ đô Hà Nội đã đạt 4 triệu lượt. Điều đó khẳng định Hà Nội đang là điểm đến yêu thích của nhiều lượt khách quốc tế.
Với nhiều chính sách phát triển và đầu tư vào du lịch thời gian qua, Hà Nội hy vọng sẽ thu hút nhiều hơn các du khách quốc tế đến với thủ đô trong năm 2000.